Thưa quý vị khán giả, các chiêu thức quảng cáo về nâng ngực không đau, không can thiệp từ các trang mạng xã hội đến tư vấn trực tiếp đã được phóng viên của ANTV tìm hiểu và phản ánh trong bản tin ngày hôm qua.
Tuy nhiên thì sự thật đằng sau đó như thế nào, các cơ sở này hoạt động ra sao? Chúng tôi xin mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi phóng sự sau.
Người phụ nữ này đã tìm đến cơ sở làm đẹp có tên Thẩm mỹ viện Wonjin ở số 93 phố Tô Hiệu, Hà Nội sau khi xem các video quảng cáo hấp dẫn trên Facebook với mong muốn tăng kích cỡ vòng một.
Em được người của cơ sở này tự xưng là viện trưởng bác sĩ, tư vấn từ gói nhỏ nhất là hơn 5 triệu đến gói hơn 80 triệu đồng.
Tôi và một bạn nữa thì có tới thẩm mỹ viện đó để mà nghe tư vấn dịch vụ nâng ngực.
Thì họ có tư vấn gói từ 5 triệu đến 100 triệu.
Ban đầu thì họ cũng rất là nhiệt tình tư vấn, nhưng mà sau khi mà thấy tôi không muốn làm ngay thì họ lại khá là gay gắt.
Dù trước đó có đặt lịch qua fanpage, người phụ nữ này được nhân viên của cơ sở thẩm mỹ Wonjin cho biết tư vấn hoàn toàn miễn phí.
Thế nhưng, ngay sau cuộc tư vấn, dù chưa quyết định sử dụng dịch vụ, em vẫn bị yêu cầu nộp 1 triệu đồng tiền phí.
Số tiền đấy thì không được trao đổi ngay từ ban đầu, vì khi mà tôi liên hệ qua fanpage thì họ còn nói là tư vấn hoàn toàn miễn phí.
Tâm lý của tôi lúc đấy thì rất là sợ sệt, bởi vì đấy là lần đầu tiên mà tôi tới một thẩm mỹ viện để nghe tư vấn nhưng mà lại bị giữ lại vì mình không muốn làm luôn.
Theo tìm hiểu trực tiếp của phóng viên INTV tại cơ sở thẩm mỹ Wonjin số 93 Tô Hiệu, biển hiệu là nha khoa thẩm mỹ.
Nhưng bên trong lại tư vấn thực hiện các dịch vụ làm đẹp như nâng ngực, tăng kích thước vòng một.
Những bác sĩ viện trưởng tự phong ngay khi thấy ống kính máy quay đều cởi bỏ áo blue và né tránh câu hỏi của phóng viên.
Theo chuyên gia về thẩm mỹ, bác sĩ muốn khám, tư vấn, làm thủ thuật về thẩm mỹ đều phải được cấp chứng chỉ hành nghề.
Nguyên tắc thì tất cả các bác sĩ và phẫu thuật tạo hình thẩm mỹ đều phải có muốn thực hành và muốn tiến hành các phẫu thuật và thủ thuật trên người bệnh.
Trên khách hàng thì đều phải được cấp phép và được cấp phải có chứng chỉ hành nghề về cái lĩnh vực đó.
Và để có thể được cái chứng chỉ hành nghề đó thì phải qua quá trình đào tạo.
Thứ nhất là phải có các cái đào tạo về chuyên về phẫu thuật tạo hình và thẩm mỹ ít nhất là trong vòng 9 tháng.
Sau đó thì cần thiết phải học thêm những cái bằng về chuyên khoa 1 trong vòng 2 năm.
Hoặc cái bằng thạc sĩ, có cả quá trình công tác ít nhất là tối thiểu là từ 36 tháng hoặc là 54 tháng trong cái môi trường.
Tùy từng cái môi trường mà bệnh viện cũng như là cái cơ sở mà được Bộ Y tế hoặc là Sở Y.
Tế công nhận.
Trao đổi với ông Nguyễn Quang Trung, trưởng phòng quản lý hành nghề y dược tư nhân, Sở Y tế Hà Nội.
Cơ sở thẩm mỹ Wonjin thuộc phạm vi quản lý của phòng y tế quận Cầu Giấy.
Theo quy định của Bộ Y tế, phải là phòng khám chuyên khoa phẫu thuật thẩm mỹ hoặc bệnh viện chuyên khoa phẫu thuật thẩm mỹ.
Mới được phép tư vấn thực hiện các dịch vụ liên quan đến thẩm mỹ can thiệp.
Nhận biết cái cơ sở này là cơ sở có phép hay chưa thì đã có bằng cái biển hiệu.
Và khi vào tới khu vực tiếp đón của mỗi một cơ sở khám bệnh chữa bệnh thì tại đây còn có cả niêm yết cái chứng chỉ hành nghề của người hành nghề.
Rồi là cái bảng giá dịch vụ phải được niêm yết công khai.
Và khi được tư vấn thì hoàn toàn người dân hay là chính là khách hàng đều có thể yêu cầu cái cơ sở khám bệnh chữa bệnh cung cấp cái năng lực của họ.
Đấy chính là cái danh mục kỹ thuật mà đã được Sở Y tế hay là Bộ Y tế phê duyệt danh mục kỹ thuật tại mỗi cơ sở.
Anh có năng lực thì anh phải xuất trình ra được cái năng lực.
Để cho người sử dụng dịch vụ họ được biết và họ biết rằng ở đây có khả năng làm được những cái nội dung này.
Không có biển hiệu rõ ràng, không được cấp phép về tạo hình thẩm mỹ nhưng lại ngang nhiên hoạt động và khám tư vấn cho khách hàng.
Những người bên trong cơ sở này có vai trò như thế nào? Vì sao cái tên thẩm mỹ Wonjin vẫn ngang nhiên hoạt động trong thời gian vừa qua?
Chúng tôi xin gửi câu hỏi này tới các cơ quan.